Và các bạn, quý vị đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin.

Các tỉnh từ Hải Phòng đến Nam Định thành vùng áp thấp. Tuy nhiên, trên Biển Đông đã xuất hiện cơn bão mới, đó là bão số 8, mang tên bão Kompasu. Do ảnh hưởng của thời tiết xấu kết hợp với không khí lạnh, tại khu vực ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8. Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa to đến rất to. Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ và Đồng bằng Bắc Bộ có mưa to. Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi, ngập úng cục bộ tại vùng thấp trũng, ven sông. Cơn bão số 7 vừa tan thì trong đêm nay 11 tháng 10, cơn bão có tên quốc tế là Kompasu đang hoạt động ở khu vực biển phía đông Philippines, có thể vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 8.
Cơn bão này duy trì sức gió mạnh cấp 9, giật cấp 11 trong những giờ qua.
Vào lúc 1 giờ, tâm bão cách đảo Luzon, Philippines 300 km về phía đông đông bắc.
Ngày và đêm nay, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, vận tốc từ 20 đến 25 km trên giờ và mạnh thêm.

cơn bão số tám vừa tan thì trong đêm nay mười một tháng mười cơn bão có tên quốc tế là kompasu đang hoạt động ở khu vực biển phía đông philippines có thể vào biển đông philippines
cơn bão số tám vừa tan thì trong đêm nay mười một tháng mười cơn bão có tên quốc tế là kompasu đang hoạt động ở khu vực biển phía đông philippines có thể vào biển đông philippines
Cho bà con trên đường về quê. Theo Đại tá Nguyễn Hồng Nguyên, Phó Chánh Văn phòng Bộ Công an thông tin, từ ngày 5 tháng 10 đến nay, có hơn 26.000 người dân, chủ yếu là lao động ở các tỉnh phía Nam, di chuyển dọc hai tuyến đường Trường Sơn và quốc lộ 1A.
Trong đó đa số người dân tiếp cận thông tin về mưa bão còn hạn chế, cá biệt là không thể tiếp cận được.
Chỉ riêng lượng người đi qua địa bàn tỉnh Hà Nam trên tuyến quốc lộ 1 có 49 đoàn, trong đó có 95 ô tô, hơn 2.000 xe máy.
Tổng số người dân thống kê được qua quét mã QR là 5.709 người.
Trong đó có 1.892 người đi bộ, 153 trẻ em.
Đây là vấn đề rất nguy hiểm khi có bão và mưa, vừa đói vừa rét.
Lực lượng công an đã chủ động dừng việc di chuyển, báo cáo chính quyền cho sử dụng một số nhà văn hóa để người dân tạm trú, Đại tá Nguyên cho hay.
Kịp thời chỉ đạo công tác hỗ trợ, đảm bảo an toàn cho bà con hồi hương.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành đã đề nghị Bộ Công an, các bộ ngành liên quan phải có giải pháp phối hợp chặt chẽ với địa phương để thông tin kịp thời cho người dân về diễn biến bão trước khi bão số 8 về.
Làm sao bà con đi đến vùng bão dừng lại, mời bà con về các nhà văn hóa, các trường học, sau khi kết thúc bão mới tiếp tục di chuyển.
Trong điều kiện tiền không còn, lương thực không còn, mà gặp bão thì rất nguy hiểm. Dứt khoát phải giúp được bà con di chuyển từ vùng có dịch ra Bắc về quê, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Lượng người dân từ phía Nam di chuyển về quê khá đông, khoảng 26.000 người. Trong đó có nhiều phụ nữ, trẻ em, chủ yếu di chuyển bằng xe máy nên rất nguy hiểm.
Ban chỉ đạo sẽ ban hành công điện gửi các bộ ngành địa phương, yêu cầu bảo đảm thông suốt tuyến đường tàu hỏa và đường bộ.
Lực lượng công an và các địa phương cần cắt cử người để bố trí trên các tuyến quốc lộ hỗ trợ người dân, Phó Thủ tướng yêu cầu.
Thưa quý vị, hồi hương là lựa chọn cuối cùng của bà con khi sức cùng lực kiệt, chống chọi với dịch bệnh ở nơi xa xứ.
Nhưng trong thời điểm hiện tại, khi bão lũ đang có diễn biến hết sức nguy hiểm, các cơ quan chức năng cần kịp thời thông tin cho bà con.
Đặc biệt là bà con đang trên đường về quê nắm được diễn biến phức tạp của bão để bảo vệ bản thân. Ai đang trên đường về thì cần trú ngụ theo hướng dẫn tại các địa phương.
Khi gặp bão, ai chuẩn bị về thì hãy khoan vội, để bão qua đi rồi tiếp tục cuộc hành trình.
Thưa quý vị, Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Và đặc biệt là những diễn biến của bão lũ trong thời gian tới.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.